Cùng với sự phát triển của các đô thị, ô nhiễm tiếng ồn cũng ngày càng gia tăng đến mức báo động.
Mặc dù là một dạng ô nhiễm môi trường rất nguy hại, ảnh hưởng đến sức khỏe cộng đồng.
Nhưng lại ít được quan tâm như các loại ô nhiễm khác.
Còn tại nước ta, mặc dù ô nhiễm tiếng ồn hiện đang ở mức báo động nhưng vẫn chưa được quan tâm đúng mức.
Trên tuyến đường Phạm Văn Đồng, đây là tuyến đường vành đai có lưu lượng xe cộ qua lại đông.
Trọng tải lớn khiến cho những tiếng ồn như thế này kéo dài từ sáng đến đêm.
Các hộ dân sinh sống tại khu vực này dù đã phải lắp cửa cách âm.
Nhưng mọi người trong gia đình nhiều khi giật mình vì tiếng còi hơi xe tải.
Điều này ảnh hưởng không nhỏ đến chất lượng cuộc sống và sức khỏe của nhân dân.

nhưng đại biểu trong gia đình nhiều khi giật mình vì tiếng còi hơi xe tải
Tiếng ồn ban đêm vượt tiêu chuẩn từ 10 đến 20 decibel.
Còn ở các khu công nghiệp, người lao động ở mọi ngành nghề đều phải tiếp xúc với tiếng ồn.
Trong tổng số khoảng 52 triệu người lao động.
Có khoảng 10 đến 15 triệu người phải tiếp xúc với tiếng ồn cao hơn mức quy định.
Nhưng nó tác động vào con người và có thể để lại hậu quả lâu dài.
Hiện Nghị định 155 của Chính phủ quy định phạt tiền từ 1 triệu đồng đến 160 triệu đồng.
Đối với hành vi gây tiếng ồn vượt quy chuẩn kỹ thuật về tiếng ồn từ 2 decibel trở lên.
Tuy nhiên đây mới chỉ là quy định, còn việc thực hiện vẫn chưa được quan tâm đúng mực.